Tại Bình Dương, Công an huyện Bắc Tân Uyên vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc và tạm giữ 10 đối tượng cùng với hơn 200 triệu đồng tang vật để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 19 tháng 10, đối tượng Nguyễn Văn Đó sinh năm 1980, trú tại ấp 2 xã Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Tổ chức cho các đối tượng đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu, thắng thua bằng tiền tại nhà của đối tượng Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1971, thuộc ấp 3, xã Tân Bình.
Qua nắm bắt tình hình, đội cảnh sát hình sự ma túy công an huyện Bắc Tân Uyên đã phối hợp với công an xã Tân Bình.
Bất ngờ ập vào căn nhà trên, bắt quả tang 10 đối tượng đang say sưa chơi đánh bạc.
Tại hiện trường, công an thu giữ 207 triệu đồng tiền tăng vật cùng nhiều dụng cụ mà các đối tượng sử dụng để chơi đánh bạc.
Hiện công an huyện Bắc Tân Uyên đã tạm giữ các đối tượng cùng tăng vật để điều tra về hành vi đánh bạc.